Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay ngày 12 tháng 9.
Sau khi vượt qua khu vực miền trung Philippines và đi vào Biển Đông.
Áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km và tiếp tục mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 13 tháng 9, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 460 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 13.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông có mưa rào và rông mạnh.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 13, biển động rất mạnh.
Trong 24 giờ tới, vùng nguy hiểm có gió mạnh từ cấp 6 trở lên, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km và còn tiếp tục mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 14 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,3 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên khu vực phía bắc quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km.